Nhằm tìm hiểu các dấu vết của di tích lịch sử và kiến trúc cấp quốc gia Hải Vân Quan.
Phục vụ nghiên cứu và xây dựng dự án quy hoạch trùng tu tổng thể công trình.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế và Bảo tàng Di lịch sử Quốc gia phối hợp thực hiện.
Khai quật di tích này theo quyết định của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Sau một tháng tiến hành khai quật khảo cổ tại di tích Hải Vân Quan thuộc thị trấn Lăng Cô.
Huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế và phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đơn vị khai quật đã tiến hành đào sâu khoảng 2 mét dưới lòng đất trên diện tích hơn 100 mét vuông.
Làm xuất lộ bậc cấp bằng đá, móng cổng Hải Vân Quan thời Minh Mạng và lối đi lên di tích Hải Vân Quan.
Đợt khai quật này kéo dài đến tháng 9 năm 2018, thực hiện trên tổng diện tích 600 m hai.
Và sẽ làm xuất lộ toàn bộ khu vực chung quanh Hải Vân Quan.
Những hiện vật khai quật được sẽ tạm thời lưu giữ, bảo quản tại Bảo tàng Cổ vật Cung đình Huế. Trong gần một tháng nay thì tôi đào sâu gần 2 mét và đã làm xuất lộ toàn bộ cái cửa gọi là cổng Huế, cửa phía bắc của đèo Hải Vân. Và nhìn chung là nó đã bị phá rất là nhiều, nên là rất là khó khăn cho trong cái quá trình khai quật nhận định những vết tích gốc. Nhưng mà đặc biệt là có những cái tầng lớp nó chồng lên nhau, nên là hiện.
Được biết, sau khi kết thúc đợt khai quật này, các đơn vị liên quan sẽ có báo cáo sơ bộ.
Và tiếp tục nghiên cứu hoàn tất báo cáo khoa học trình Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Để có phương án quy hoạch trùng tu tổng thể công trình.